Tại hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa sẽ đều không vượt quá ngưỡng 31 độ. Khu vực Hà Nội nhiều mây, có mưa rào và rải rác có dông, cục bộ có mưa vừa mưa to. Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh. Nhiệt độ dao động từ 18 đến 23 độ.